Kiểm tra của cơ quan chức năng còn lỏng lẻo và kém hiệu quả, nạn khai thác cát gây sạt lở đất đai, nhà cửa, vườn tược của dân nghèo trong khi không hề đem lại nguồn lợi kinh tế hay là đóng góp vào sự phát triển kinh tế của địa phương. Nạn khai thác cát lậu ở Vĩnh Long còn tinh vi ở chỗ hoạt động dưới hình thức hợp pháp bằng cách lách, xin được giấy phép khai thác cát. Điển hình như việc.
Xin phép múc cát để gia cố bờ bao quanh cồn hay múc cát đắp cồn để hạn chế sạt lở. Nhưng qua điều tra và ghi nhận thực tế nhiều ngày, cát được múc lên để bán cho xà lan chở đi khắp nơi tiêu thụ. Công an tỉnh đã tung lực lượng kiểm tra tại những khu vực này nhưng vẫn không thể phát hiện thấy vi phạm, không bắt được quả tang nên chưa đủ bằng chứng.
Chứng minh công ty này múc cát bán để thu lợi bất chính. Theo Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Vĩnh Long, hiện toàn tỉnh có 28 mỏ cát được cấp phép khai thác, trong đó có 25 mỏ đang hoạt động với khối lượng là 3,6 triệu mét khối một năm. Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Nguyễn Văn Quang khẳng định.
Việc cấp phép khai thác cát hầu như không mang lại lợi ích kinh tế.
Hay đóng góp gì vào sự phát triển kinh tế của tỉnh.
Chủ yếu là phục vụ cho các công trình dự án nhà nước trong tỉnh.
Khẩn trương nghiên cứu làm đường băng số 3 tại Tân Sơn Nhất.
Là nhan đề bài viết trên trang nhất, trang 6, trang 7.
Báo Tuổi Trẻ số ra ngày hôm nay.
Đây cũng là kết luận của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Tại cuộc họp thường trực chính phủ vào tối ngày hôm qua, 12 tháng 6.
Ngay sau cuộc họp, Bộ trưởng người phát ngôn của Chính phủ Mai Tiến Dũng nói với phóng viên Tuổi Trẻ.
Sau khi nghe các bên báo cáo, Thủ tướng đã kết luận là sẽ khẩn trương nghiên cứu xây dựng đường băng số 3.
Trên cơ sở đánh giá đầy đủ khoa học và có thể thuê tư vấn nước ngoài.
Trả lời câu hỏi về việc mở rộng sân bay Tân Sơn Nhất có ảnh hưởng đến dự án cảng hàng không quốc tế Long Thành hay không?
Ông Mai Tiến Dũng nói, dự án sân bay Long Thành vẫn triển khai như tiến độ đề ra.
Hai việc này làm song song.
Dự án Long Thành đã được Quốc hội, Bộ Chính trị quyết định chủ trương.
Khi có sân bay Long Thành thì sân bay Tân Sơn Nhất vẫn được duy trì hoạt động.
Cũng liên quan đến vấn đề sân gôn trong sân bay Tân Sơn Nhất.
Trang nhất và trang 3 báo Thanh Niên ngày hôm nay có bài viết.
Dừng tất cả công trình hạ tầng phụ trợ sân gôn Tân Sơn Nhất.
Thông tin này được Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng trả lời.
Ngay sau cuộc họp do Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chủ trì.
Cùng các phó thủ tướng, bộ trưởng các bộ Quốc phòng, Giao thông vận tải, Xây dựng, Tài nguyên môi trường.
Và lãnh đạo Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Theo đó, Thủ tướng đã giao Bộ trưởng Quốc phòng chỉ đạo dừng tất cả các công trình liên quan hạ tầng phụ trợ sân gôn.
Như trường đào tạo năng khiếu gôn, khu biệt thự, chung cư cao cấp cho thuê.
Để chờ các cơ quan tư vấn và các nhà khoa học xem xét trước khi quyết định.
Thủ tướng cũng yêu cầu mọi việc phải tiến hành minh bạch trước công luận, cử tri cả nước.
Báo Sài Gòn Giải Phóng số ra ngày hôm nay đưa tin.
Quốc hội sẽ giám sát tối cao về cổ phần hóa doanh nghiệp nhà nước.
Đây cũng là nội dung được Quốc hội thảo luận tại hội trường ngày 12 tháng 6.
Về báo cáo quyết toán ngân sách nhà nước năm hai nghìn mười.
Đa số các đại biểu Quốc hội khi phát biểu đều nhấn mạnh.
Việc chính phủ cần chấn chỉnh xử lý nghiêm và báo cáo Quốc hội tình trạng thất thoát.
Lãng phí ngân sách nhà nước.
Cùng ngày với tỷ lệ là 436 trên 439.
Đại biểu có mặt thông qua, chiếm tỷ lệ 88,8%.
Cùng ngày với tỷ lệ 436 trên 439.
Đại biểu có mặt thông qua, chiếm tỷ lệ 88,8% tổng số đại biểu.
Quốc hội đã thông qua nghị quyết về chương trình giám sát năm 2018.
Do kỳ họp thứ 6 sẽ có nội dung lấy phiếu tín nhiệm đối với các chức danh do Quốc hội bầu và phê chuẩn.
Nên năm 2018, Quốc hội sẽ chỉ giám sát một chuyên đề về cổ phần hóa doanh nghiệp nhà nước.
Bên cạnh đó, các nội dung giám sát khác theo thông lệ vẫn sẽ được tiến hành.
Nội dung chi tiết độc giả có thể tìm đọc trên trang nhất và trang 2 báo Sài Gòn Giải Phóng.
Vấn đề phòng cháy chữa cháy lại một lần nữa gây nóng trong dư luận.
Đừng đùa với tính mạng của người dân.
Trung cư vi phạm an toàn phòng cháy chữa cháy ở Hà Nội được đăng tải trên báo Lao động số ra ngày hôm nay.
Trên trang nhất và trang 3 báo Lao động đã điểm qua các dự án nằm trong danh sách đen.
Theo thống kê của Cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố Hà Nội.
Trong danh sách có 78 công trình đã đưa vào hoạt động.
Nhưng chưa được nghiệm thu về phòng cháy chữa cháy xuất hiện rất nhiều những tên tuổi đình đám của làng bất động sản Hà Nội.
Như Mường Thanh, Coma.
Đứng đầu danh sách vi phạm là tập đoàn Mường Thanh với 11 tòa nhà.
Tại các khu đô thị Thanh Trì, Kim Văn, Kim Lũ, trung tâm thương mại và căn hộ cao cấp khu đô thị Sa La và khu đô thị Sa La.
Tiếp theo là HICC 1 với 5 tòa nhà vi phạm tại khu đô thị mới Nghĩa Đô và dự án Lê Văn Lương.
Kế tiếp là Coma 6 với 3 tòa vi phạm thuộc dự án Dreamer Tower.
Sông Đà Thăng Long với hai tòa vi phạm là CT1 Usiu City và CT2 Văn Khê.
Chi tiết các dự án đã và đang vi phạm mời các bạn đọc tiếp trên trang 3 báo Lao động.
Những thông tin vừa rồi thì cũng đã kết thúc chương trình điểm báo của truyền hình nhân dân ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Kính chào tạm biệt.